Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội thảo lần 2 để nghiên cứu, đề xuất và quy hoạch bổ sung đường cao tốc Buôn Ma Thuột - Nha Trang.
Vào quy hoạch phát triển mạng lưới đường cao tốc Việt Nam đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Tuyến đường bộ từ thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đi thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa có chiều dài khoảng 180 km.
Thời gian di chuyển trung bình của ô tô khoảng 3,5 giờ đồng hồ.
Theo thiết kế, sau khi tuyến đường cao tốc Buôn Ma Thuột Nha Trang hoàn thành, sẽ rút ngắn đoạn đường xuống còn khoảng 105 km.
Thời gian di chuyển trung bình của ô tô mất khoảng hơn 1 giờ đồng hồ.
Dự kiến dự án có tổng mức đầu tư là 20 tỷ đồng, dự kiến nguồn vốn hỗ trợ từ ngân sách là gần 8 tỷ đồng.
Nguồn vốn đầu tư BOT là gần 13 tỷ đồng. Thời gian thực hiện thu hồi vốn theo đề xuất là 22 năm 8 tháng.